Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong quá trình thi công dầm thép cầu 19 thuộc dự án đầu tư xây dựng 4 tuyến đường chính trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra mốc thời gian tạm dừng lưu thông qua hầm vượt sông Sài Gòn.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm yêu cầu trong khoảng thời gian từ 23 h hôm trước đến 3 h sáng ngày hôm sau, các ngày 23, 24, 25, 26 tháng 3.
Ngày 13, 14, 15, 16 tháng 4 và mùng 4, mùng 5, mùng 6, mùng 7 tháng 5 sẽ tạm dừng lưu thông qua hầm vượt sông Sài Gòn theo cả hai hướng.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công lao lắp dầm thép cầu 19 thuộc dự án đầu tư xây dựng 4 tuyến đường chính trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng lưu ý, người dân phải chấp hành theo hướng dẫn của hệ thống biển báo giao thông trên đường hoặc theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.